Thưa quý vị, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Điện Biên, Lào Cai, Hòa Bình, Hà Nội, Gia Lai, Đắk Nông, Lâm Đồng, những ngày qua mưa lũ đã gây thiệt hại về người và tài sản.
Cụ thể, tình hình mưa lũ kéo dài tại các tỉnh miền núi phía Bắc và Tây Nguyên khiến một người chết tại huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông do bị nước cuốn trôi khi lội qua suối và một người tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng mất tích vẫn chưa tìm thấy.
Mưa lũ cũng khiến khoảng 100 ngôi nhà bị hư hỏng và gần 300 ngôi nhà bị ngập, trong đó chủ yếu là các tỉnh Tây Nguyên.
Đặc biệt, có gần 8.880 ha lúa hoa màu ở các tỉnh bị ngập úng thiệt hại, gần 175 ha ao hồ bị tràn.
Cùng với đó, ở các tỉnh miền núi phía Bắc, mưa lũ cũng gây sạt lở 8.400 mét khối đất đá, đường giao thông nông thôn và một số cầu dân sinh, cống thoát nước bị hư hỏng, cuốn trôi.
Theo ghi nhận tại một số địa phương như tại Hà Nội, tính đến 12 giờ trưa ngày 5 tháng 8.
Các ô tô bị mắc kẹt tại thôn Phú Ninh, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn đã được giải cứu thành công.
Biển cảnh báo đã được cắm dưới chân dốc, yêu cầu người dân không đi qua khu vực này.
Trong khi đó, khoảng 11 giờ 25 phút trưa nay cũng đã xảy ra một vụ cây xanh gãy đổ đè lên xe buýt trên phố Tăng Bạt Hổ, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Còn tại tỉnh Lào Cai, tối qua, trên địa bàn thị xã Sapa tiếp tục xảy ra mưa lớn khiến nhiều khu vực trên địa bàn bị ngập cục bộ, sạt lở đất đá, gây ách tắc.
Chia cắt tạm thời đường giao thông và ảnh hưởng đến nhiều hộ dân tại địa phương.
Do ảnh hưởng của đợt mưa lớn kéo dài, hiện tượng sạt lở, đá lăn xuống đường tiếp tục xảy ra ở quốc lộ 6 và một số tuyến đường liên xã đoạn qua tỉnh Hòa Bình.
Để cảnh báo cho người tham gia giao thông bảo đảm an toàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện tuần tra trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên huyện liên xã để kịp thời nắm bắt, phát hiện các điểm có nguy cơ sạt lở.
Đồng thời kịp thời làm công tác cứu nạn cứu hộ nếu có sự cố xảy ra trên tuyến.
Liên quan đến vụ sạt lở đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông, sáng nay đoạn đường này tiếp tục bị sạt lở kéo dài thêm.
Để bảo đảm an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Giang Nghĩa đã túc trực phong tỏa đoạn đường dài khoảng 500 mét.
Các vết nứt sụt lún đang kéo dài, mở rộng thêm và chưa có dấu hiệu dừng lại, nên chính quyền địa phương đã di rời thêm 16 hộ dân đến nơi an toàn.
Hiện tiếp tục khoanh vùng thêm 86 hộ dân khác sống vùng lân cận có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài gây sạt lở liên tiếp tại các tỉnh Tây Nguyên, để tiếp tục tập trung ứng phó với mưa lũ, sụt lún, sạt lở đất, bảo đảm an toàn hồ đập, an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu như sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và các địa phương khác ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các công điện ngày mùng 1 tháng 7 và ngày 31 tháng 7, văn bản ngày mùng 2 tháng.
Trong đó tập trung chỉ đạo triển khai lực lượng rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở, sụt lún đất, kiểm tra công tác bảo đảm an toàn dân cư, an toàn hồ đập trên địa bàn.
Chủ tịch UBND tỉnh chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu thiếu trách nhiệm để xảy ra sự cố mất an toàn hồ đập, gây thiệt hại tính mạng, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phân công một đồng chí Thứ trưởng chủ trì phối hợp với các bộ Tài nguyên và Môi trường, Giao thông Vận tải, Công thương, Xây dựng, khẩn trương kiểm tra chỉ đạo công tác phòng ngừa khắc phục thiên tai tại khu vực Tây Nguyên, nhất là công tác đảm bảo an toàn dân cư, an toàn hồ đập, sạt lở, sụt lún đất ở các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông.

Có liên quan tiếp tục theo dõi, chủ động chỉ đạo phối hợp với địa phương triển khai công tác phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai theo chức năng nhiệm vụ được phân công, kịp thời đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo đối với những vấn đề vượt thẩm quyền. Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an, gọi tắt là UPT, cũng vừa có công điện về việc tập trung ứng phó mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sụt lún, sạt lở đất, đảm bảo an toàn hồ đập tại các tỉnh Tây Nguyên và các tỉnh miền núi phía Bắc. Theo đó, Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an yêu cầu Ban chỉ huy UPT Công an các đơn vị địa phương tập trung chỉ đạo, chủ động triển khai các biện pháp phòng chống thiên tai, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra, trong đó tập trung làm tốt công tác bốn tại chỗ.
Giúp cho nhân dân kịp thời ứng phó, khắc phục hậu quả sau thiên tai.
Đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Thường xuyên mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự trước, trong và sau thiên tai.
Đặc biệt là trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2022.
Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua, mô hình độ ẩm đất cho thấy là nhiều khu vực ở miền Bắc, Bắc Trung Bộ.
Đã đạt trạng thái gần bão hòa hoặc bão hòa, nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo trong 6 giờ tới.
Có 52 huyện, thị xã, thành phố ở khu vực miền núi phía Bắc có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Gây tác động rất xấu đến môi trường và uy hiếp tính mạng của người dân.
Các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá trong 6 giờ tới gồm.
Tại tỉnh Lai Châu, Mường Tè, Nậm Nhùn, Than Uyên, Phong Thổ, Tam Đường, Tân Uyên, Sơn La, Quỳnh Nhai.
Sông Mã, Sốp Cộp, Thuận Châu, Mai Sơn, Mộc Châu, thành phố Sơn La, Yên Châu, Vân Hồ.
Tại tỉnh Điện Biên gồm Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Trà, Mường Nhé, Nậm Pồ.
Thị xã Mường Lay, Mường Ảng, thành phố Điện Biên Phủ, Tủa Chùa, Tuần Giáo.
Tại tỉnh Hòa Bình gồm Lương Sơn, Đà Bắc, Kim Bôi, Cao Phong, thành phố Hòa Bình, Kỳ Sơn, Lạc Thủy.
Tại tỉnh Phú Thọ gồm Tân Sơn, Thanh Sơn, Thanh Thủy, Yên Lập.
Tại tỉnh Lạng Sơn gồm Hữu Lũng, Chi Lăng.
Tại tỉnh Quảng Ninh gồm thành phố Hạ Long, Vân Đồn, Tiên Yên, Hải Hà, Đầm Hà, Bình Liêu.
Tại tỉnh Thanh Hóa gồm Mường Lát, Quan Hóa, Quan Sơn, Thường Xuân.
Tại tỉnh Nghệ An gồm Con Cuông, Kỳ Sơn, Quế Phong, Tương Dương.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi sát diễn biến mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó và giảm thiểu thiệt hại.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Võ Văn Hùng trú tại thành phố Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Khoảng 21 h 40 phút ngày 3 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động và Phòng Cảnh sát giao thông.
Phát hiện Hùng và một thanh niên khác.
Tại thành phố Vũng Tàu đang di chuyển bằng xe ô tô trên đường có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra xe, lực lượng công an phát hiện xe này có vận chuyển nhiều bịch ni lông chứa chất màu trắng, tổng trọng lượng gần 639 gram, nghi là chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng cũng vừa bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 250 g heroin và 45 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 19 h 30 phút ngày 4 tháng 8 tại bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy hướng từ biên giới vào nội địa.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Nhưng đối tượng cầm lái không chấp hành mà còn tăng ga bỏ chạy.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị tổ mật phục đón lõng khống chế.
Kiểm tra trên xe máy có một túi ni lông màu trắng bên trong chứa 250 g chất bột màu trắng, 45 viên nén màu hồng.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận là Tẩn A Giao sinh năm 1975 và Tẩn A Chản sinh năm 1976.
Cùng chú tại xã Tả Phìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Số ma túy trên là heroin và ma túy tổng hợp được mua của một đối tượng không rõ danh tính với giá 25 triệu đồng.
Mang về với mục đích bán lẻ kiếm lời và sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.
Đến nhà ân nhân để trả.
Ơn thấy chủ nhà sơ hở, Phan Nguyễn Hữu Đạt đã mở két lấy trộm 100 triệu đồng.
Sau đó nạp vào chơi game và thua hết.
Công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố Phan Nguyễn Hữu Đạt.
Trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 8 tháng 7, Phan Nguyễn Hữu Đạt cùng với bố mẹ đi từ tỉnh Thái Nguyên.
Lên nhà một người phụ nữ ở huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn để trả tài liệu học tập.
Và cảm ơn bà thời gian qua đã giúp Đạt ôn thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau khi ăn cơm xong, lợi dụng sự sơ hở của chủ nhà.
Nên Đạt đã lấy trộm chìa khóa rồi mở kết sắt lấy trộm 100 triệu đồng.
Sau đó đối tượng mang về nạp vào game và đã chơi thua hết số tiền trên.
Ngày 26 tháng 7 vừa qua, Nguyễn Hữu Đạt đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Thông tin từ Sở Nội vụ.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sở đang trong quá trình rà soát 6 quận.
Và 142 phường xã thuộc diện sáp nhập, hoàn toàn chưa có phương án sáp nhập.
Như thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Sở Nội vụ đang tiếp tục phối hợp với 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Ra soát lại các phường xã xem có đơn vị hành chính nào có tiêu chí đặc thù.
Như có vị trí biệt lập, có địa giới ổn định từ năm 1945 đến nay.
Có vị trí trọng yếu về quốc phòng, an ninh thuộc diện không sắp xếp theo quy định.
Sau khi rà soát xong thì mới thực hiện tiếp các bước xây dựng đề án, phương án.
Kế hoạch để trình cấp có thẩm quyền triển khai việc sáp nhập vào năm hai nghìn hai mươi.
Như vậy, thông tin lan truyền trên mạng về ba phương án sáp nhập các quận là không chính xác.
Theo kế hoạch, kể từ sáng nay ngày 5 tháng 8, Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ triển khai mổ phaco ngoài giờ hành chánh nhằm giải quyết lượng bệnh nhân.
Có nhu cầu mổ đục thủy tinh thể đang bị quá tải thời gian qua.
Trên địa bàn của tp hcm.
Theo đó, sáng nay, Bệnh viện Mắt Tp Hcm bắt đầu mổ đục thủy tinh thể.
Nhằm giảm tải lượng bệnh nhân đã lấy số thứ tự hẹn phẫu thuật đã được lên lịch mổ từ trước.
Và bệnh nhân khám mới vào thứ bảy.
Dự kiến bệnh viện sẽ triển khai mổ trong 5 tuần liên tiếp vào các ngày thứ bảy.
Bắt đầu từ hôm nay, 5 tháng 8.
Sau 5 tuần sẽ đánh giá lại, nếu cần thiết sẽ tiến tới triển khai phẫu thuật đục thủy tinh thể.
Ngoài giờ vào cả thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Bệnh viện Mắt tp hcm sẽ triển khai 15 bàn mổ phaco.
Thời gian từ 7 giờ sáng đến 17 giờ chiều mỗi thứ bảy.
Thưa quý vị, theo đại diện phòng công viên cây xanh.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật Tp Hcm, đơn vị này sẽ tăng cường khảo sát.
Đánh giá một số điều kiện không gian sống xung quanh của cây xanh để nhận diện và tăng cường.
Nhằm ra soát hạn chế thấp nhất những rủi ro do cây xanh trong mùa mưa bão.
Đối với vấn đề có một số cây xanh nhìn rất xanh tốt.
Nhưng khi ngã đổ thì gốc đã mục.
Ông Hồ Hữu Hải, trưởng phòng công viên cây xanh.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật thuộc Sở Xây dựng tp Hcm cho rằng.
Đây là vấn đề khuất lấp bên dưới. Trung tâm và các đơn vị chăm sóc.
Bảo dưỡng đã và đang tăng cường trà sát, khảo sát.
Đánh giá qua một số điều kiện không gian sống xung quanh.
Tuyến đường đó có từng được thi công các khu nhà hoặc công trình ngầm hay không.
Đồng thời cũng nhận diện qua các biểu hiện của tán lá.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật tp hcm cũng duy trì cây xanh hiện hữu.
Và thực hiện công tác cắt tỉa chăm sóc theo quy trình kỹ thuật.
Để đảm bảo mỹ quan, cảnh quan và an toàn cho đường phố.
Ngày 4 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã tổ chức lễ phát động chiến dịch 50 ngày đêm.
Tuyên truyền cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn của thành phố.
Tại buổi lễ, ông Phạm Thị Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Yêu cầu lực lượng công an tiếp tục phát huy tốt vai trò nòng cốt.
Trong tham mưu phối hợp với các ngành đẩy mạnh công tác thu nhận hồ sơ.
Cấp định danh điện tử mức 2.
Mỗi cán bộ đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang.
Phải thể hiện tinh thần trách nhiệm gương mẫu đi đầu.
Trong việc cài đặt kích hoạt và sử dụng định danh điện tử.
Đảm bảo tỷ lệ 100% và kích hoạt định danh điện tử mức 2.
Vào ngày 3 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Tháp đã triển khai kế hoạch.
Thực hiện chiến dịch 50 ngày đêm tuyên truyền cài đặt kích hoạt.
Tài khoản định danh điện tử cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Tỉnh Đồng Tháp phấn đấu 100% công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Cài đặt đăng ký kích hoạt ứng dụng VNeID. 100% cán bộ.
Chiến sĩ người lao động phải gương mẫu đi đầu, đăng ký kích hoạt.
Tài khoản định danh điện tử mức 2, sử dụng tài khoản VNeID.
Trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến và giao dịch dân sự.
Đại tá Bùi Bé Năm, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp nhấn mạnh.
Mục tiêu của kế hoạch này là đẩy mạnh tuyên truyền về định danh điện tử.
Hướng dẫn công dân cài đặt kích hoạt sử dụng ứng dụng VNeID.
Nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên, công chức viên chức.
Lực lượng vũ trang và nhân dân về vị trí, vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng.
Và tiện ích của ứng dụng VNeID đối với các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Trong thực hiện thủ tục hành chính, giao dịch dân sự.
Đoàn thanh niên Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều việc làm hay, thiết thực.
Trong công tác vận động tuyên truyền tới người dân về tầm quan trọng.
Của đề án 06 của chính phủ.
Đây là một trong 12 bộ máy tính thiết bị chuyên dụng trong công tác cấp thẻ căn cước.
Và nhập dữ liệu định danh điện tử của người dân ở mức độ 1 và 2.
Vừa được đoàn thanh niên công an tp hcm trao tặng.
Cho công an xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Là địa bàn khó khăn, lại có đặc thù giáp với huyện Củ Chi, tỉnh Long An.
Tỉnh Tây Ninh và Bình Dương, nên số di biến động dân cư tại địa bàn.
Rất đông và khá phức tạp.
Việc được bổ sung thiết bị như thế này sẽ giúp công an xã phục vụ người dân.
Trong công tác chuyển đổi số tốt hơn.
Hôm nay thì tổ chức đoàn cũng đã trao tặng các thiết bị điện tử.
Để phục vụ cho lực lượng công an xã.
Nhất là hiện nay là tại xã, công an xã Bà Điểm.
Để hướng dẫn cho người dân tham gia các dịch vụ công trực tuyến.
Hoặc là cấp căn cước công dân gắn chip.
Hoặc là để làm dịch vụ công trực tuyến xuất nhập cảnh.
Để nó tiện lợi chúng ta ở nhà.
Nhưng chúng ta là kết nối được với các chính quyền địa phương.
Và hôm nay thì đã tổ chức trao tặng các thiết bị.
Mục đích là để hướng dẫn cho người dân.
Phục vụ thiết yếu cho người dân trong cái thực hiện cái đề án 06.
Nhất là trong cái chuyển đổi số của chính phủ đề ra.
Ngoài ra, đoàn thanh niên công an thành phố.
Còn thường xuyên phối hợp với các đơn vị.
Như đoàn bệnh viện Thống nhất, bệnh viện Chợ Rẫy.
Đoàn Bưu điện thành phố, Đoàn Viễn thông thành phố.
Đoàn cơ quan Đại học Quốc gia, đoàn Cục Hải quan tp hcm.
Tổ chức chuỗi các chương trình an sinh xã hội.
Trong đó lồng ghép sáng tạo có hoạt động có ý nghĩa dân văn.
Tới người dân như khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho người dân.
Tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào căn cước công dân.
Tập huấn chuyên đề chuyển đổi số.
Nâng cao kỹ năng sử dụng trí tuệ nhân tạo trong xây dựng nông thôn mới.
Hướng dẫn người dân cài đặt và sử dụng ứng dụng định danh điện tử.
VNeID mức độ 1, mức độ.
Hai, hướng dẫn người dân sử dụng tài khoản thanh toán điện tử.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Qua thời gian triển khai thì các cái hoạt động, các cái mô hình.
Phối hợp giữa ngành công an và lực lượng đoàn viên thanh niên.
Có nhiều cái nội dung cũng hết sức là đổi mới và sáng tạo.
Nhằm là giúp cho công tác tuyên truyền vận động người dân.
Hiểu rõ về ý nghĩa cũng như là tiếp cận với lại cái thời đại công nghệ.
Chung của đất nước và của quốc tế về cái kỹ thuật công nghệ thông tin.
Cũng như là cái kỹ thuật số áp dụng trong các cái môi trường của xã hội.
Dịp này, đoàn thanh niên công an thành phố, các nhà tài trợ.
Cũng dành tặng những phần quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Vươn lên trong học tập.
Tại xã Bà Điểm, trao phần thưởng khích lệ cho một số cán bộ.
Chiến sĩ cảnh sát khu vực khó khăn, có thành tích tốt trong công tác vận động.
Và thực hiện công tác cấp căn cước công dân cho người dân trong thời gian qua.
Thưa quý vị, mạng xã hội YouTube vừa công bố tiến trình thử nghiệm chức năng.
Tóm tắt nội dung video tự động bằng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Cuối tháng 7, Google thông báo đang thử nghiệm việc sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để tự động tạo các bản tóm tắt nội dung video trên YouTube.
Bản tóm tắt này sẽ chỉ xuất hiện hạn chế bên dưới một số video có nội dung tiếng Anh.
Đồng thời, sẽ chỉ có một số lượng hạn chế người dùng được phép thử nghiệm tính năng trên.
Các bản tóm tắt tự động này sẽ xuất hiện trên các thanh tìm kiếm và trang video của YouTube.
Nhằm mục đích cung cấp thông tin tổng quan ngắn gọn về nội dung của video.
Tuy nhiên, ở giai đoạn thử nghiệm, đoạn video này sẽ không thể thay thế phần mô tả bên dưới.
Do chủ nhân video tự viết.
Tính năng này sẽ vẫn tiếp tục thu nhận ý kiến phản hồi để hoàn thiện.
Không gây khó khăn cho các nhà sáng tạo nội dung cũng như gây khó hiểu cho khán giả.
Vào lúc 20 h tối mai, ngày 6 tháng 8, tại cảng Sài Gòn sẽ diễn ra chương trình nghệ thuật.
Đây là điểm nhấn của sự kiện lễ hội sông nước thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2024.
Là chương trình nghệ thuật đồ sộ với quy mô gần 700 diễn viên.
Lần đầu tiên được tổ chức trên sông.
Sài Gòn, dòng sông đầy hoài niệm gắn với lịch sử hình thành và phát triển.
Của Gia Định Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, hình ảnh thương cảng quốc tế lớn nhất tại Việt Nam.
Và là một biểu tượng sống động của lịch sử khẩn hoang mở mang bờ cõi của người Việt.
Câu chuyện sẽ được kể bằng sự kết hợp các loại hình nghệ thuật từ dân gian đến đương đại.
Tôi đã dành cả một năm trời để tìm hiểu các tư liệu, nghiên cứu các tư liệu lịch sử.
Gặp gỡ các chuyên gia, các nhà sử học, các nhân chứng lịch sử để mình có thể sống dậy được.
Làm sống dậy được những ký ức mà trải dài không chỉ 325 năm mà còn hơn thế nữa.
Từ lúc khởi thủy của dòng sông này đến thời kỳ mà các thế hệ cha ông đi lưu dân.
Các thế hệ lưu dân đi khẩn hoang vùng đất này, biến nơi đây từ một vùng đầm lầy.
Trở thành một cái vựa lúa trù phú, một cái thương cảng phồn vinh như thế nào.
Những cái hoạt cảnh đó nó như một những cái thước phim, như một cái thước phim điện ảnh sống động.
Được thực hiện bằng những con người thật, bối cảnh thật trong một không gian dòng sông thật.
Với những tàu thuyền thật thì chúng tôi hy vọng đem đến những cái cảm xúc.
Mà chân thật nhất đến với khán giả.
Chỉ trong vòng một tháng, chương trình đã tuyển chọn và huy động gần 700 diễn viên.
Tham gia ở mọi lứa tuổi, bao gồm cả chuyên nghiệp và không chuyên.
Đặc biệt là việc dựng một hệ thống sân khấu ba lớp, phần trên cạn, phần dưới sông.
Và phần nổi trên sông có tổng chiều dài 140 mét.
Trong suốt khoảng thời gian tập luyện trên thực địa, các diễn viên thường xuyên.
Phải đối diện với nhiều khó khăn do thời tiết bất thường trong mùa mưa và giao thông đông đúc.
Hiện tại thì em đang cảm thấy rất là vui và hạnh phúc khi mà lần đầu tiên em được tham gia.
Một cái chương trình mà có một quy mô lớn như thế này và đây cũng là lần đầu tiên.
Mà thành phố Hồ Chí Minh chúng ta tổ chức chương trình này.
Show sẽ kéo dài gần 2 tiếng, toàn bộ câu chuyện về Sài Gòn ở dòng sông kể chuyện.
Sẽ được kết hợp các kỹ thuật trình diễn từ sân khấu hóa đến nghệ thuật thực cảnh.
Kỳ vọng sẽ trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng nổi bật của thành phố Hồ Chí Minh.
Gắn với bảo tồn phát huy các giá trị di sản và bản sắc văn hóa lịch sử riêng biệt.
Góp phần đưa thành phố Hồ Chí Minh vươn lên là điểm đến với du khách quốc tế.
Ngày 5 tháng 8, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ vụ.
Một thi thể nam giới được người dân phát hiện trôi trên kênh đôi.
Thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 8.
Người dân sống trên đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8, phát hiện một thi thể người trôi trên kênh đôi.
Lúc này, một người dân dùng cần câu máy quăng dây ra xa, kéo thi thể này vào bờ rồi báo cơ quan chức năng.
Công an sau đó có mặt tại hiện trường, lấy lời khai người dân xung quanh.
Qua khám nghiệm, người tử vong được xác định là nam giới, không có giấy tờ tùy thân.
Người này tuổi từ 25 đến 35 tuổi, mặc áo thun, quần lửng màu xanh.
Công an quận 8 thông báo ai là người nhà nạn nhân đến trình diện, phối hợp xử lý theo quy định.
Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa có công điện 8 đề nghị các bộ ngành địa phương huy động lực lượng, phương tiện.
Khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lớn, lũ, lũ lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiên tai.
Các tỉnh miền núi phía Bắc chủ động di rời sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Lực lượng chức năng tổ chức kiểm soát, hướng dẫn giao thông cắm biển cảnh báo.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Các địa phương vùng núi phía Bắc triển khai phương án đảm bảo an toàn các hầm lò khai thác khoáng sản.
Các hồ chứa và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với cơ quan thông tin truyền thông đưa tin về tình hình mưa lũ.
Nguy cơ lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương tăng cường các thông tin về diễn biến của mưa lớn.
Lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập úng đến người dân và các cấp chính quyền để chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, tổ công tác của các lực lượng chức năng huyện Bát Xây, Lào Cai.
Đã bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển 168 kg pháo hoa nổ.
Vào khoảng 19 h ngày 4 tháng 8.
Khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực bờ sông biên giới thuộc tổ trận.
Thuộc tổ 9 thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, tổ công tác đã phát hiện ba đối tượng đang vận chuyển.
Một số bao tải tập kết gần bờ sông Hồng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và bắt giữ được Lý Văn Minh trú tại xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Cùng 8 bao tải chứa 168 kg pháo hoa.
Lợi dụng trời mưa to, cây cối rậm rạp, hai đối tượng còn lại đã bỏ trốn.
Tại đồn biên phòng Bát Sát, Minh khai nhận được một người đàn ông thuê vận chuyển số pháo trên từ Trung Quốc về Việt Nam với tiền công là 400.000 đồng một người.
Tổ công tác đã bàn giao lại vụ việc cho công an huyện xử lý theo quy định của pháp luật.
Chính từ việc cả tin thiếu hiểu biết, hai thiếu niên ở phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bị dụ dỗ tham gia nhóm Zalo.
Và thực hiện theo sự phân công của trưởng nhóm.
Tuy nhiên, trên đường thực hiện nhiệm vụ được phân công thì hai thiếu niên đã bị công an xã Mỹ Khánh của thành phố Long Xuyên phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời, tránh những sự việc vi phạm pháp luật đáng tiếc có thể xảy ra.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 8, qua kiểm tra hành chính, lực lượng công an phát hiện trong túi đeo của hai thiếu niên sinh năm 2000.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên có một khẩu súng đồ chơi.
Công an, hai người này khai nhận trước đó được một người đàn ông mặc đồng phục giống công an đến hỏi có thích làm công an thì cho tham gia nhóm.
Sau đó người này tạo nhóm Zalo có tên Chỉ huy, lấy ảnh đại diện là logo cảnh sát cơ động rồi đưa cả hai vào nhóm.
Phân công chức năng, nhiệm vụ, hứa sẽ cho tiền mỗi tháng.
Vào ngày 2 tháng 8, cả hai được chỉ huy phân công đi tuần tra trên địa bàn xã Mỹ Khánh.
Nếu phát hiện các tụ điểm tệ nạn xã hội thì chụp hình để gửi vào nhóm.
Khi hai thiếu niên chở nhau đến khu vực trên thì bị lực lượng công an xã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Thời gian vừa qua, các đối tượng đã lợi dụng triệt để các mạng xã hội, các ứng dụng OTT để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, Telegram, một ứng dụng nhắn tin, gọi điện, chia sẻ file đa nền tảng và miễn phí, là một ứng dụng có khả năng bảo mật cao.
Nhưng sau khi xuất hiện tại Việt Nam, Telegram nhanh chóng thu hút được sự quan tâm và tham gia của người dùng, đặc biệt là giới trẻ.
Và theo thống kê của Digital Report đầu năm 2023, 31,5% người dùng Internet tại Việt Nam ở độ tuổi từ 16 đến 64 có sử dụng Telegram.
Song chính những tính năng đặc biệt của ứng dụng này cũng khiến nó trở thành một công cụ được nhiều kẻ lừa đảo hướng tới để giăng bẫy người dùng.
Một người phụ nữ ở Lâm Đồng vừa bị lừa hơn 2 tỷ đồng vì bẫy nhận quà trên mạng.
Từ mạng xã hội Facebook, các đối tượng đã dẫn dụ nạn nhân này tham gia nhóm Telegram để thực hiện các nhiệm vụ tăng doanh thu, nạp tiền rồi biến mất.
Không ít người dùng Telegram than phiền rằng họ liên tục bị lôi kéo và thêm vào các nhóm lạ với nội dung phỏng vấn xin việc, làm nhiệm vụ, mời gọi đầu tư, làm việc từ xa, chơi bạc.
Em thì gặp hai trường hợp, một là người ta gọi điện là tặng quà đấy, sau đó thì.
Bảo là người ta có số điện thoại của em mà người ta tìm được Telegram có số điện thoại.
Hai là thì em cũng không biết là ở đâu ra tự nhiên nhắn tin cho em qua Telegram thẳng luôn và.
Và nói chuyện như là kiểu thân quen, thân tình với nhau lâu lắm rồi ấy.
Thường thì một là họ sẽ bảo em là làm nhiệm vụ nạp tiền.
Hai là họ sẽ mời em vào những cái nhóm đánh bài.
Người thân của mình cũng đã từng mắc phải việc như kiểu lừa đảo là việc kiếm việc làm trên Telegram và đóng một số khoản phí nhất định.
Và mình thấy đáng lo ngại việc đấy.
Mình thấy là các cơ quan chức năng nên rà soát lại các tài khoản như vậy trên Telegram.
Hiện việc đăng ký tài khoản mới trên Telegram khá dễ dàng.
Người dùng không cần phải xác minh danh tính.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, Telegram có tính bảo mật cao nhờ cơ chế mã hóa đầu cuối.
Song chính việc này lại biến ứng dụng OTT này trở thành môi trường thuận lợi cho việc ẩn danh và xóa dấu vết của các đối tượng lừa đảo.
Khi người dùng bị rơi vào cuộc lừa đảo thì khó có thể truy xuất được nguồn gốc của kẻ lừa đảo theo dấu vết, do cái tính năng mã hóa đầu cuối chỉ cho phép người trong cuộc trò chuyện có thể truy cập được vào tin nhắn.
Ngoài ra thì Telegram cho chúng ta thấy được là cái nền tảng đấy hỗ trợ việc chia sẻ rất nhiều các loại tệp tin khác nhau.
Các loại tệp tin này nó không bị giới hạn gì cả so với cả các cái nền tảng cũ.
Dẫn đến đây cũng là một nguồn gốc phát tán về các cái hành vi mã độc hay là hành vi lừa đảo, mã độc lừa đảo.
Đồng thời, Telegram có khả năng thu hồi tin nhắn, xóa tin nhắn và xóa cả nhóm. Sau khi xóa các nội dung sẽ biến mất hoàn toàn trên tất cả các thiết bị liên quan.
Không ít người dùng đã trở thành nạn nhân của các chiêu trò lừa đảo trong các hội nhóm trên Telegram.
Và vẫn với những kịch bản cũ như lời mời chạy quảng cáo, thông báo tuyển dụng, mời gọi làm nhiệm vụ, đầu tư.
Thậm chí giả mạo những người nổi tiếng để lừa đảo.
Một ai mà cứ liên lạc hoặc là liên hệ trực tiếp với mình thông qua Facebook, Zalo trước là có nghĩa là có vấn đề rồi, đó là cái dấu hiệu báo đỏ đầu tiên. Thứ hai là khi mà họ dẫn dụ, họ bảo là phải cài đặt Telegram rồi tạo nick Telegram là vấn đề báo động đỏ thứ hai. Thứ ba là mà khi mà họ bắt đầu mà cứ dẫn dụ chúng ta vào một cái đường link lạ và một cái app lạ, cái bảo là rằng đầu tư hoặc là kiếm tiền nhanh, kiếm tiền vì nhẹ lương cao, hoặc là cộng tác.
Viên là 100% là lừa đảo hết. Theo các chuyên gia, thường trong các hội nhóm Telegram lừa đảo sẽ có những nick ảo đóng vai trò chim mồi, phối hợp với nhau theo kịch bản định sẵn.
Khiến người dùng tin rằng mình đang đầu tư hoặc làm công việc chính thống và đầy tiềm năng.
Đây cũng là cách mà những kẻ lừa đảo dùng để thao túng tâm lý người dùng, khiến họ dễ bị cuốn theo.
Những người sử dụng Telegram nên.
Chủ động thiết lập về các cái chính sách ở trong phần cài đặt của ứng dụng nhằm mục đích rằng là người dùng không thể bị tìm kiếm trong các cái công cụ tìm kiếm của Telegram.
Ẩn đi các số điện thoại và cũng như là chỉ thêm vào các cái cuộc trò chuyện bởi những cái người đã được tin cậy ở trong danh sách liên hệ.
Ngoài ra, khi người dùng được thêm vào các cái hội nhóm, các cái cuộc trò chuyện mà mang tính spam.
Hay là mang tính không có rõ mục đích của người thêm vào.
Thì mọi người nên cố gắng là thoát ra và không thực hiện các cuộc trò chuyện ở trong các nhóm như thế.
Telegram là ứng dụng có nhiều tính năng hữu ích, nhưng làm thế nào để sử dụng Telegram một cách an toàn?
Phụ thuộc hoàn toàn vào nhận thức của chính những người dùng.
Người dùng hãy cảnh giác khi tham gia vào các hội nhóm trên Telegram và cẩn trọng trong mọi giao.